Sáng nay 20 tháng 5, Quốc hội khóa 15 sẽ khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 7 để xem xét.
Quyết định nhiều nội dung quan trọng trong công tác xây dựng pháp luật.
Giám sát tối cao, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Với hơn 26 ngày làm việc và tiến hành theo hai đợt, từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 8 tháng 6.
Và từ ngày 17 tháng 6 đến ngày 28 tháng 6, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật.
Và 3 dự thảo nghị quyết cho ý kiến vào 11 dự án luật khác, đồng thời xem xét các vấn đề.
Kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng.
Một trong những nội dung quan trọng của kỳ họp thứ 7 là Quốc hội xem xét quyết định công tác nhân sự cấp cao.
Tổng thư ký Quốc hội cho biết từ hôm nay cho đến ngày 22 tháng 5.
Quốc hội tiến hành quy trình bầu Chủ tịch Quốc hội và Chủ tịch nước.
Tại hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 thống nhất rất cao.
Giới thiệu Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm.
Để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước và Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, mặc áo có in logo Công an Nhân dân và mang theo cả còng số 8.
Với mục đích bắt các xe máy vi phạm giao thông rồi cưỡng đoạt tài sản.
Nguyễn Khoa Minh, 19 tuổi, ngụ tại quận 8, vừa bị công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự của công an tp Thủ Đức.
Phối hợp với tổ phòng chống đua xe trái phép của phòng cảnh sát giao thông.
Công an phát hiện đám đông tụ tập gần giao lộ đường số 7, đường số 8, phường An Lợi Đông.
Nên tiến hành kiểm tra.
Qua đó thấy Minh và một thanh niên đi cùng có biểu hiện bất thường.
Nên đưa cả hai cùng với một số người khác về trụ sở để làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, Minh khai cùng với một thanh niên đến khu đô thị Sa La.
Phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức, giả làm cảnh sát hình sự để chặn người đi xe không có gương chiếu hậu.
Không đội mũ bảo hiểm.
Khi đi, Minh mặc áo khoác có in logo Công an Nhân dân và mang theo còng số.
Trước khi bị tổ tuần tra của công an tp Thủ Đức phát hiện.
Minh và đối tượng trên đã thực hiện việc giả làm cảnh sát hình sự và chặn ba xe.
Liên quan đến việc xử lý nhóm các đối tượng dàn xe trên đường cao tốc trục Bắc Nam.
Đoạn chạy qua địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Để dàn cảnh chụp ảnh, quay video đăng tải lên mạng xã hội.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an toàn giao thông, gây bức xúc trong dư luận.
Vào ngày 19 tháng 5, Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Đức Hải hay còn gọi là Hải Idol.
Trú tại Hải Dương và Vương Đình Trường, trú tại Nghệ An về tội gây dối trật tự công cộng.
Cùng bị khởi tố về tội gây dối trật tự công cộng còn có Nguyễn Văn Năm và Phạm Ngọc Phong.
Cùng chú tại Hải Dương.
Trước đó vào khoảng gần 15 giờ ngày 21 tháng 4, Hải cùng với các đối tượng liên quan.
Có hành vi dừng 4 xe ô tô đỗ trái phép giữa đường tại km 1+500 đường trục Bắc Nam.
Để sàn cảnh chụp ảnh, sau đó di chuyển trên đường phát livestream trên mạng xã hội Facebook.
Để câu like, câu view, tăng tương tác.
Hiện công an huyện Gia Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý các đối tượng có liên quan.
Sau 12 năm lẩn trốn về tội hiếp dâm trẻ em, Nguyễn Văn Hiền, 40 tuổi.
Trú tại xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Trước đó vào ngày 27 tháng 2 năm 2012, Hiền đã thực hiện hành vi đổi bại với một cháu bé.
Tại ấp 1 xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 24 tháng 5 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ đã ra quyết định truy nã.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cẩm Mỹ phối hợp cùng công an thành phố Long Khánh.
Đã bắt được Hiện khi đang lẩn trốn tại ấp Tân Phong, xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh.
Sau 12 năm lẩn trốn.
Cơ quan chức năng huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cho biết đang làm rõ nguyên nhân tử vong.
Của bốn học sinh tiểu học trên địa bàn liên quan đến đuối nước tại xã Phú Hội.
Nạn nhân gồm các em Kasa Ha Phinh 8 tuổi.
Casa Ha Phát 6 tuổi là em ruột của Ha Phinh.
Kasaha Khang 10 tuổi cùng chú tại thôn Rờ Trai Ba.
Và Ha Thinh, 8 tuổi, ngụ tại thôn Rờ Trai 2.
Vào khoảng 15 giờ ngày hôm qua 19 tháng 5.
Bốn em học sinh trên cùng nhau ra hồ nước phía sau bưu điện xã Phú Hội tắm.
Trong khi tắm, một em bị trượt chân xuống hồ.
Ba em còn lại tìm cách cứu nhưng cũng không may bị đuối nước tử vong.
Nhận được tin báo, công an huyện Đức Trọng cùng với các đơn vị liên quan.
Đã nhanh chóng có mặt thực hiện các thủ tục khám nghiệm và điều.
Nguyên nhân vụ việc.
Thưa quý vị, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thay đổi quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Lê Nhật Minh, sinh năm 2002.
Trú tại quận 12 từ tội cố ý gây thương tích sang tội giết người.
Các quyết định trên được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm phê chuẩn.
Trước đó vào dạng sáng ngày 25 tháng 4.
Minh cùng với bốn thanh niên khác đi bốn xe máy trên quốc lộ 1A.
Hướng từ quận Tân Bình Tân về đến ngã tư An Sương.
Dàn hàng ngang chạy với tốc độ cao trên làn đường dành cho xe ô tô.
Tổ công tác thực hiện nhiệm vụ ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên thì nhóm của Minh tăng ga chạy với tốc độ rất cao.
Lê Nhật Minh đã lao xe vào chiến sĩ Văn Bá Hải.
Tiểu đoàn 2, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an tp Hcm.
Khi anh đang làm nhiệm vụ, khiến cho anh bị thương tật với tỷ lệ 51.
Tổ công tác phối hợp với công an quận Bình Tân.
Truy xét và bắt giữ Minh vào ngày 26 tháng 4.
Mặc áo có in logo Công an Nhân dân và mang theo cả còng số 8.
Với mục đích bắt các xe máy vi phạm giao thông rồi cưỡng đoạt tài sản.
Nguyễn Khoa Minh, 19 tuổi, trú tại quận 8.
Vừa bị công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự của công an tp Thủ Đức.
Phối hợp tổ phòng chống đua xe trái phép của phòng cảnh sát giao thông công an.
Phát hiện đám đông tụ tập gần giao lộ đường số 7.
Đường số 8 phường An Lợi Đông, tp Thủ Đức nên tiến hành kiểm tra.
Qua đó nhận thấy Minh và một số thanh niên cùng tên có biểu hiện bất thường.
Nên đưa cả hai và một số người về trụ sở làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, Minh khai cùng với Ca đến khu đô thị Sa La.
Phường An Lợi Đông, tp Thủ Đức, giả làm cảnh sát hình sự để chặn người đi xe.
Không có gương chiếu hậu, không đội nón bảo hiểm.
Khi đi, Minh mặc áo khoác có in logo Công an Nhân dân và mang theo còng số 8.
Trước khi bị tổ tuần tra của công an tp Thủ Đức phát hiện.
Minh và Ca đã thực hiện việc giả làm cảnh sát hình sự và chặn ba xe.
Và trong đêm ngày 18 tháng 5, tổ công tác đặc biệt thuộc Công an thành phố Lào Cai.
Phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh đã hóa trang.
Và phát hiện xử lý nhiều thanh niên điều khiển xe máy độ bô gây náo loạn đường phố.
Trong quá trình công tác, tổ công tác đặc biệt đã phát hiện nhóm thanh niên.
Từ 14 đến 17 tuổi điều khiển phương tiện xe không biển số.
Không đội mũ bảo hiểm, độ bô rồi điều khiển xe tốc độ cao.
Tại một số tuyến đường thuộc phường Nam Cường, thành phố Lào Cai.
Bằng các nghiệp vụ thì đến khoảng 22 giờ tổ công tác đã đưa được 5 phương tiện.
Cùng với nhiều thanh niên về trụ sở để tiến hành lập biên bản.
Với các lỗi vi phạm như sau.
Không biển số, không gương, không mũ bảo hiểm, chở sau không mũ.
Không bộ phận giảm thanh và không có đăng ký.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày bảy tháng 5 năm hai nghìn.
Tổ công tác đặc biệt cũng đã phát hiện và kiểm tra.
Lý nhóm thanh niên vi phạm luật an toàn giao thông.
Và mang theo nhiều công cụ như dao kiếm tự chế.
Muôn vản lý do được các thanh niên đưa ra để nhằm bao biện.
Tuy nhiên, tổ công tác đã tiến hành lập biên bản xử lý nghiêm.
Tất cả các trường hợp vi phạm theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì những người nổi tiếng.
Nghệ sĩ, KOL, những người kinh doanh online.
Thường dùng những chiêu trò tung tin giả để câu view.
Thu hút được sự chú ý để bán được nhiều hàng hóa hơn.
Họ đã có những hành vi lối ứng xử kém văn hóa.
Lệch với chuẩn mực của văn hóa ứng xử văn minh.
Mà một người nghệ sĩ cần phải có.
Vâng, và điều này đặt ra những câu chuyện xã hội.
Và sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Để xử lý nghiêm khắc với các hành vi phát ngôn.
Thiếu chuẩn mực đạo đức, tự mãn, coi thường khán giả.
Của một số nghệ sĩ.
mới đây sở văn hóa thể tế
Văn hóa Thể thao và Du lịch Hà Nội.
Đã lập hội đồng thẩm định trang phục biểu diễn.
Của Đàm Vĩnh Hưng trong show.
Ngày Em Thắp Sao Trời diễn ra tại Hà Nội.
Sau sự việc, nam ca sĩ này mặc trang phục.
Có đeo huy hiệu lạ trong một đêm nhạc.
Diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh trước đó.
Hay vụ việc một nam ca sĩ trẻ.
Bị cho là quảng cáo trá hình.
Cho một website cá độ trực tuyến.
Bằng việc mặc áo đấu của một câu lạc bộ.
Với logo nhà tài trợ là trang web.
Cá cược bóng đá trên ngực.
Tuy nhiên, vì thiếu chế tài xử lý.
Nên cơ quan chức năng.
Vẫn chưa thể xử phạt hành động này.
Một cách nghiêm khắc.
Khiến cho dư luận dậy sóng, vì thế là những cái phát ngôn của họ, đặc biệt là họ cần phải chú ý là họ là người nổi tiếng, người công chúng thì họ nên chú ý những phát ngôn của mình để tránh những cái dư luận không tốt. Không ai phủ nhận sự hỗ trợ.
Của các nền tảng xã hội.
Trong việc nâng tầm sản phẩm nghệ thuật.
Từ hình ảnh, âm thanh, ánh sáng.
Đến phụ trợ biểu diễn.
Và nhất là việc lan tỏa tới công chúng.
Giờ đây, một tác phẩm nghệ thuật.
Sẽ nhanh chóng được cả thế giới biết đến.
Nhờ vào những YouTube, Facebook, TikTok.
Điều đó cũng đồng nghĩa.
Với sự nổi tiếng đến rất nhanh.
Nhiều khi chỉ sau nửa giờ đồng hồ.
Đã trở thành idol, thần tượng.
Không ít nghệ sĩ, người của công chúng.
Trong làng giải trí Việt đã có những phát ngôn.
Vô căn cứ, phản cảm, thậm chí là gây ảnh hưởng.
Đến tình hình trật tự xã hội.
Làm hoang mang dư luận.
Chỉnh hành vi của các nghệ sĩ thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng đã có các cái văn bản quản lý.
Liên quan đến vấn đề này.
Tuy nhiên thì chúng ta biết được rằng.
Xã hội thì rất là phức tạp.
Các cái chế tài của chúng ta.
Hay là những các cái khuyến cáo của chúng ta.
Trong việc nâng cao nhận thức.
Không thể nào bao quát được.
Tất cả những hành vi trong thực tiễn cuộc sống cả.
Và chúng ta cần phải.
Có sự chung tay chung sức.
Của toàn xã hội cùng với lại Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Để từ đó.
Có thể chấn chỉnh định.
Hướng hành vi.
Của những người nổi tiếng, của các nghệ sĩ.
Và tạo ra một cái môi trường.
Văn hóa lành mạnh.
Tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Thông tin.
Và Truyền thông được tổ chức mới đây.
Đại diện Cục Phát thanh Truyền hình.
Và Thông tin điện tử đã đưa ra ba giải pháp.
Để khắc phục tình trạng tin giả.
Phát ngôn không chuẩn mực.
Trong đó cục này có trình chính phủ.
Dự thảo thay thế Nghị định 72.
NDCP qua đó.
Bổ sung một loạt các quy định đối với.
Các hoạt động trên mạng xã hội.
Trên không gian mạng, trong đó có hoạt động.
Phát ngôn trên không gian mạng.
Có một số trường hợp là chúng ta không.
Xác định được đối tượng.
Danh tính thật hoặc là địa chỉ ở đâu.
Hoặc là đối tượng đó là người Việt Nam.
Nhưng ở nước ngoài thì đó là.
Những cái vùng mà chúng ta.
Còn gặp nhiều khó khăn chứ chúng tôi.
Không xác định đây là vùng cấm.
Hoặc là vùng không được đụng đến. Nhưng đó.
Là vùng khó khăn vì trên không gian mạng.
Thì danh tính.
Ảo rất là nhiều.
Nên hiện nay thì Bộ cũng đang.
Khắc phục cái việc này.
Cái vấn đề này bằng cách là.
Cũng trong cái nghị định thay thế nghị định.
Thì sẽ có bổ sung một cái quy định.
Đó là xác thực.
Người dùng mạng xã hội.
Bằng số điện thoại di động.
Những người hoạt động nghệ thuật.
Nói riêng và những cá nhân có uy tín.
Ảnh hưởng trên mạng xã hội nói chung.
Trước hết cần lưu ý đến những tác động.
Xã hội về hành vi của mình.
Trong bối cảnh chấn hưng văn hóa dân tộc.
Con người Việt Nam được xác định là nhiệm vụ.
Mục tiêu quan trọng thì cũng là lúc.
Showbiz Việt cần được làm sạch.
Loại bỏ hiện tượng lệch chuẩn.
Trong môi trường văn hóa.
Cảnh giác với thủ đoạn mạo danh công an để lừa đảo.
Nội dung này sẽ được phân tích cụ thể.
Trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục thực hiện.
Các biện pháp bình ổn thị trường vàng.
Hoàn thành thanh kiểm tra thị trường vàng.
Thưa quý vị, hàng chục tỷ đồng là số tiền.
Mà các đối tượng lừa đảo đã có thể chiếm đoạt.
Của các nạn nhân bằng thủ đoạn mạo danh công an.
Đây không phải là thủ đoạn mới nhưng mà tinh vi.
Và thay đổi linh hoạt dưới nhiều hình thức khác nhau.
Bởi vậy mà vẫn có những nạn nhân mới bị sập bẫy.
vâng theo thống kê thì năm hai nghìn hai mươi ba
Trên cổng cảnh báo an toàn thông tin ghi nhận.
Gần 16.000 phản ánh lừa đảo trực tuyến.
Và tỷ lệ người dùng nhận tin nhắn.
Cũng như là cuộc gọi lừa đảo trực tuyến.
Những con số rất là đáng suy ngẫm.
Vậy thì việc nhận diện và phải cảnh báo.
Như thế nào trước những thủ đoạn tinh vi?
Của các đối tượng mạo danh công an.
Vâng, và vấn đề chính sách ngày hôm nay thì sẽ.
Phân tích cụ thể hơn về vấn đề này với vị khách mời.
Là Thượng tá Tiến sĩ Lê Quang Toàn.
Phó trưởng khoa nghiệp vụ điều tra hình sự.
Học viện Cảnh sát Nhân dân. Mời quý vị cùng theo dõi.
Riêng tại Hà Nội.
Chưa đầy một tháng qua, đã có hai cụ bà.
Bị những kẻ giả danh công an đe dọa.
Lừa đảo 15 và 18 tỷ đồng.
Trước đó, một cụ ông 71 tuổi.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cũng liên tiếp.
Nhận được cuộc gọi có hình ảnh từ những người.
Tự xưng cán bộ, thiếu tướng Bộ Công an.
Khi làm theo hướng dẫn của những đối tượng.
Giả danh này, cụ ông bị mất gần
Tỷ đồng. Còn đây là.
Những trang thông tin mạo danh cổng thông tin.
Điện tử Bộ Công an để cung cấp thông tin.
Trong đó đăng tải nhiều video.
Bài viết có nội dung cảnh báo.
Về phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản. Những trang thông tin mạo danh.
Này lồng ghép quảng cáo về các dịch vụ.
Như tiếp nhận hồ sơ.
Hỗ trợ lấy lại tiền bị treo.
Thu hồi tiền lừa đảo với cam kết.
Chỉ thu tiền sau khi người dân đã lấy.
Lại tiền lừa đảo. Bộ Công an cho rằng.
Đây là một trong những hành vi giả mạo.
Nhằm tiếp cận người dân đang là.
Nạn nhân bị lừa đảo, các đối tượng.
Lợi dụng tâm lý tiếc tiền, cần lấy lại.
Tài sản đã mất để tiếp tục thực hiện.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với họ.
Thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa đồng chí, có thể thấy là tình trạng.
Mạo danh công an để lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản thì thời gian vừa qua diễn biến rất là phức tạp.
Thủ đoạn này thì tuy không mới.
Nhưng mà rất tinh vi, bởi vậy là vẫn có.
Có những nạn nhân mới đã bị sập bẫy.
Theo đồng chí.
Thì đâu là nguyên nhân của thực trạng này ạ?
chúng tôi thấy rằng trong thời gian vừa rồi có rất nhiều
Vụ lừa đảo bằng những thủ đoạn khác nhau.
Trong đó có thủ đoạn là mạo danh lực lượng công an.
Và chúng ta thấy rằng là có những vụ.
Lừa đảo nó xảy ra với thủ đoạn mà.
Tinh vi và gây hậu quả rất lớn.
Thậm chí số tiền thiệt hại lên hàng chục tỷ đồng.
Thế thì mặc dù đây không phải.
Những thủ đoạn mới, tuy nhiên nó có những yếu tố.
Làm cho đối tượng vẫn thực hiện trót lọt hành vi phạm tội. Yếu tố đầu tiên chính là thủ đoạn phạm tội của đối tượng. Như tôi đã.
yếu tố đầu tiên chính là thủ đoạn phạm tội
Chuẩn bị từ việc lựa chọn con mồi này.
Tức là cái đối tượng nó sẽ thực hiện hành vi phạm tội.
Sau đó là nghiên cứu về quy luật sinh hoạt.
Về tài sản, về các cái điều kiện khác.
trước khi thực hiện hành vi hành tội
sau đó thì đối tượng mạo danh lực lượng công an
Và gọi điện đến đe dọa khống chế.
Rồi là thao túng tâm lý, yêu cầu chuyển tiền.
Và với cái thủ đoạn như vậy.
Thì một số người.
Khi mà thiếu thông tin hoặc là thiếu kinh nghiệm.
Thì họ sẽ dễ dàng mắc bẫy đối tượng.
Đây là yếu tố thứ nhất. Yếu tố thứ hai là do sự phát triển.
Công nghệ thông tin. Chúng ta thấy hiện nay.
Ví dụ như là trí tuệ nhân tạo này, các cái công nghệ.
Mà đối tượng sử dụng nó rất là tinh vi.
Đối tượng hoàn toàn có thể sử dụng cái trí tuệ nhân tạo đó.
Để tạo ra một cái hình ảnh.
Video call chẳng hạn, trong đó có cả
Mặc cả quần áo, trang phục.
Và cả giọng nói cũng y hệt.
Những cán bộ chiến sĩ công an thật. Cho nên là.
Với cái việc mà sử dụng trí tuệ nhân tạo như vậy.
Thì người dân rất khó có thể phát hiện ra.
Đấy là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Yếu tố thứ ba tôi nghĩ là quan trọng nhất ấy.
Là yếu tố về người bị hại. Tức là.
Những người này thì thường là những người mà có tài sản đã.
Thứ hai là họ thường.
Thiếu kiến thức về pháp luật và kiến thức về.
Thủ đoạn phạm tội. Cho nên là.
khi mà đối tượng thực hiện hành vi phạm tội như vậy người ta không nhận ra được
Và dễ dàng mắc bẫy đối tượng.
Cái thứ hai là họ thường nhẹ dạ cả tin.
Và dễ bị hoảng loạn.
Tức là khi đối tượng xưng là công an.
Gọi điện yêu cầu là chuyển tiền như vậy là họ dễ dàng.
Tuân theo đối tượng ngay, bảo không được nói đến với ai.
Cũng không nói và cứ thế là thực hiện yêu cầu.
đối tượng chuyển tiền cho đối tượng đến khi bị chiếm đoạt
Mới phát hiện ra mình bị lừa. Vâng ạ, không chỉ là.
Mạo danh gọi điện thoại yêu cầu chuyển tiền.
Mà gần đây thì các đối tượng còn.
Triệt để sử dụng mạng xã hội mạo danh.
Trang thông tin điện tử của Bộ Công an.
Quảng cáo về những cái dịch vụ như là tiếp nhận hồ sơ.
Hay là hỗ trợ lấy lại tiền bị treo.
Hay là thu hồi tiền đã bị lừa đảo.
Người dân nên nhận diện như thế nào về thủ đoạn này?
Của các đối tượng, thưa đồng chí?
Chúng ta thì chắc là mọi người đều sử dụng mạng xã hội nhiều.
Cho nên là hàng ngày như tôi chẳng hạn, tôi cũng thấy.
Có rất nhiều cái trang như là.
Phòng chống lừa đảo này, Bộ Công an này.
Cục Cảnh sát Hình sự, Cục Cảnh sát.
cục phòng chống tội phạm công nghệ cao v v
Nó có những cái quảng cáo, chạy quảng cáo để.
Lôi kéo mình tham gia. Thế thì có thể nói.
Rằng là những cái trang thông tin.
Mà được tạo ra những thông tin giả mạo đó.
Hiện nay đang rất nhiều. Và đối tượng.
Sử dụng cái trang thông tin này để tìm cách.
Tiếp cận các những người mà.
Có thể là nhẹ dạ cả tin và.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với họ.
Và trong một số cái trang thông tin ví dụ như là.
Thu hồi tiền lừa đảo chẳng hạn.
Thì có thể nói là nạn nhân sẽ bị lừa đảo kép.
Với những cái thủ đoạn như vậy.
Thì nạn nhân cũng.
Có thể thiệt hại rất nhiều. Và để.
Phòng tránh tình trạng trên.
theo tôi là chú ý một số vấn đề sau đây trang web chính sống
Không bao giờ chạy quảng cáo cả. Không bao giờ.
Lôi kéo những người khác vào đấy. Chỉ có những.
Trang web giả mạo mới tìm cách là.
Hiện quảng cáo rồi lôi kéo người dân tham gia.
Rồi vào các group Telegram.
Hoặc là Zalo chẳng hạn.
Thì đấy là yếu tố đầu tiên. Yếu tố.
thứ hai là chúng ta có thể nhận biết được là trên các trang web đó
Thì cái mức độ tương tác của nó rất ít vì nó mới được thành lập.
cho nên là nó không có nhiều like cũng không có
Nhiều cái bình luận trên đó.
Hoặc nếu có thì đều là những cái bình luận.
Hoặc là tương tác ảo. Còn các trang web.
Chính thống thì thường là nó sẽ có rất nhiều bài đăng.
Rất nhiều lượt tương tác, rồi là có người.
Hỏi có người trả lời rồi cảm ơn, vân vân.
thì đấy là những cái dấu hiệu chúng ta có thể nhận biết
Các trang web giả mạo. Và thông thường.
khi mà tiếp cận những trang web đó thì chúng ta có thể truy cập
Thông qua các nguồn khác nhau tìm hiểu thông tin.
Liên hệ các số điện thoại đường dây nóng của lực lượng công an.
Theo đồng chí, đâu sẽ là những cái giải pháp?
Cần thiết để có thể ngăn chặn và phòng chống.
Tình trạng mạo danh công an để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản đang diễn biến.
Rất phức tạp như hiện nay ạ.
Một là bản thân mỗi người dân cũng cần.
Tích cực chủ động nghiên cứu các thông tin.
Chúng ta thấy rằng hàng ngày trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng rất nhiều và chúng ta có thể.
Truy cập vào thông tin đó để cập nhật.
Những cái thủ đoạn phạm tội, cách thức phòng chống tội phạm.
Thứ hai là cũng có thể phải thông qua chính quyền.
Địa phương và lực lượng cơ quan chức năng nữa.
Chúng ta phải tổ chức công tác tuyên truyền.
Thậm chí có những đợt truyền thông lớn về.
Các thủ đoạn phạm tội và cách thức phòng chống tội phạm.
Bởi vì thực ra những cái thủ đoạn này nếu như.
Người ta nắm được trước rồi thì đối tượng khi.
Thực hiện hành vi mà chúng ta nắm rồi thì rất khó.
Có thể thực hiện trót lọt. Cho nên là.
Việc truyền thông qua các phương tiện thông tin.
Tin đại chúng, các trang web, các.
Trang mạng xã hội, thậm chí là qua các group.
Zalo hoặc là các cái của cộng đồng.
Các cơ quan, các đơn vị rồi là.
Các tổ dân phố đều có cái group Zalo đó.
thì chúng ta hoàn toàn có thể tuyên truyền các thủ đoạn phòng chống tội phạm
Cho họ qua đó.
Thêm nữa là tôi nghĩ là các cơ quan chức năng.
Cũng cần phát huy vai trò của mình trong việc.
Đấu tranh phòng chống tội phạm này, tức là.
Phát hiện, điều tra khám phá và xử lý nghiêm các đối tượng.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thế rồi là.
Cần có sự phối kết hợp của nhiều đơn vị chức năng.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành.
thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến.
Với những thông tin đáng chú ý có trong.
Cụm chính sách sáng ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục thực hiện.
Các biện pháp bình ổn thị trường vàng.
Hoàn thành thanh tra kiểm tra thị trường vàng.
Trong tháng 5 năm 2024.
Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước.
Triển khai tích cực các giải pháp tăng trưởng.
Tín dụng, hướng tín dụng vào sản xuất.
Kinh doanh, lĩnh vực ưu tiên.
Và các động lực tăng trưởng, kiểm soát.
Tín dụng đối với các lĩnh vực tiềm ẩn.
Rủi ro, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiếp tục thực hiện quyết liệt, nghiêm túc, đầy đủ.
Hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp.
Quản lý thị trường vàng cả trước mắt.
Và lâu dài, bảo đảm thị trường vàng.
Hoạt động ổn định, hiệu quả, lành mạnh.
Công khai, minh bạch.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa ban hành.
Các quyết định công bố gia hạn giấy đăng ký.
Lưu hành thuốc và nguyên liệu làm thuốc.
Đối với gần 130 loại sản phẩm.
Trường hợp thuốc, nguyên liệu làm thuốc.
Đã thực hiện thay đổi bổ sung trong.
Quá trình lưu hành hoặc có đính chính.
Sửa đổi thông tin liên quan đến giấy đăng ký.
Lưu hành đã được cấp. Doanh nghiệp xuất.
Trình văn bản phê duyệt hoặc xác nhận.
Của Cục Quản lý Dược với các cơ quan.
Đơn vị liên quan để thực hiện.
Các thủ tục theo quy định của pháp luật.
Theo Cục Hàng không Việt Nam.
Trước việc thuê máy bay bị vỡ.
So với kế hoạch. Các hãng hàng không đang.
Tăng chuyến bay đêm và sáng sớm để.
Phục vụ nhu cầu người dân trong dịp du lịch.
Hè sắp tới và giai đoạn đến.
Cuối năm. Theo đó, Vietnam Airlines.
Tăng chuyến đêm và sáng sớm.
Trong giai đoạn cao điểm hè.
Từ 2.200 lên 5.200 chuyến.
Tăng 134% so với.
Năm ngoái. Đồng thời hãng này.
Cũng triển khai nhiều chương trình bán.
Ưu đãi để kích cầu.
Vietjet Air tăng khoảng 35% số.
Chuyến bay đêm so với thường lệ.
Tương đương với 2.200 chuyến bay.
Và tung ra giá vé rẻ.
Chương trình khuyến mại trong dịp tháng 9 đến tháng 12.
Bamboo Airways triển khai.
Chính sách giảm giá với mức giảm 8.
Vào khung giờ từ.
22 h hôm trước đến 2 h ngày hôm.
Sau vào các ngày thứ sáu.
Thứ bảy, chủ nhật hàng tuần kéo dài.
Đến cuối năm hai nghìn.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với mục điểm báo.
Thưa quý vị, tại họp báo dự kiến.
Chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Phóng viên báo chí đã đặt ra câu hỏi.
Liên quan tới quy trình cấm.
Tuyệt đối nồng độ cồn trong dự thảo.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Trịnh Xuân An cho biết, thực chất khoản 8.
Điều 8 Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Đã cấm tuyệt đối.
Cấm điều khiển xe ô tô, xe máy.
Chuyên dùng mà trong máu hoặc hơi thở.
Có nồng độ cồn. Việc này vừa có.
Cơ sở pháp lý vừa có cơ sở lý luận khoa học.
Ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Ông Trịnh Xuân An cho biết Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sẽ chính thức có văn bản số 800.
Giải trình, tiếp thu ý kiến.
Đại biểu Quốc hội để cùng với dự thảo luật.
Chuẩn bị chính Quốc hội xem xét thông qua.
Đối với một dự thảo luật.
Rất được đông đảo cử tri và nhân dân quan tâm.
Trong quá trình tiếp thu các phương án.
Ủy ban Quốc phòng An ninh cũng tham mưu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thiết kế.
Hai phương án, phương án quy định ngưỡng.
Và phương án cấm tuyệt đối đưa ra.
Xin ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội.
Các cơ quan và các đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Cơ bản các ý kiến ủng hộ.
Phương án cấm tuyệt đối nhiều hơn.
Báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trình ra Quốc hội lần này cũng nêu rõ.
Các quan điểm, ưu điểm của từng phương án.
Nhưng trình ra Quốc hội tại kỳ họp thứ bảy.
Thì không nêu các phương án nữa.
Mà quyết định chọn phương án cấm tuyệt đối.
Từ ngày 15 tháng 5 vừa qua.
Thời gian điều chỉnh giá điện.
Được rút ngắn từ 6 tháng.
Xuống còn 3 tháng.
Điều chỉnh này cho phép việc điều hành.
Giá bán lẻ điện bình quân có thể.
Linh hoạt và sát với thị trường hơn.
Nhưng cùng với đó là áp lực tăng giá.
Khi chi phí sản xuất điện đã.
Và sẽ gia tăng mạnh do nắng nóng.
Và nhu cầu sử dụng lớn.
Tăng giá điện lúc này thì cũng ảnh hưởng mạnh.
Tới người dân, doanh nghiệp và chỉ số.
Giá tiêu dùng của nền kinh tế.
Báo Lao động cho rằng trước áp lực.
Tăng giá điện, người lao động mong có lộ trình.
Một số chuyên gia năng lượng cho rằng.
Việc điều chỉnh giá điện trong năm nay.
Là tất yếu bởi chi phí sản xuất điện.
Đã gia tăng mạnh do nắng nóng.
Song việc tăng giá điện ở thời điểm nào?
Mức độ tăng bao nhiêu cần được cân nhắc kỹ lưỡng.
Tiến sĩ Ngô Đức Lâm.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Năng lượng Bộ Công Thương.
Cho rằng vì mục tiêu kiềm chế lạm phát.
Của chính phủ không nên tăng giá điện.
Ở thời điểm này, thay vào đó nên tăng.
Vào các tháng 9, tháng 10, mức tăng từ 3 tới 5.
Và còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu.
Thị trường giá cả tiêu thụ điện.
Thì đến nay đã gần chạm 1 triệu kwh.
Và sớm hơn với dự báo. Theo đó, các chi phí sản xuất phát điện đội lên rất.
Nếu không tăng, hay nói một cách công tâm.
Thì sẽ rất khó cho ngành điện.
Nhưng nếu tăng lạm phát thì cũng sẽ tăng.
Ảnh hưởng đến ổn định kinh tế vĩ mô.
Nhiều phiên đấu thầu vàng kết hợp.
Với các biện pháp hành chính như.
Thanh tra thị trường yêu cầu sử dụng.
Hóa đơn điện tử hay điều tra hành vi.
Thao túng giá. Với những biện pháp trên.
Thì giá vàng sẽ giảm nhiệt trong bao lâu?
Đó là câu hỏi được đặt ra.
Trên báo Kinh tế và Đô thị.
Các chuyên gia trong nước cho rằng.
Đấu thầu vàng nhằm tăng nguồn cung.
Ra thị trường chỉ là giải pháp.
Mang tính chất cấp bách, không phải.
Là giải pháp căn cơ lâu dài.
Theo giáo sư tiến sĩ Trần Thọ Đạt.
Chủ tịch Hội đồng Khoa học và Đào tạo.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Căn cơ vẫn phải là nhanh chóng sửa đổi.
Nghị định 24 NDCP tập trung vào.
Các nội dung xóa bỏ độc quyền vàng miếng.
Sgc và cho phép nhập khẩu.
Một lượng vàng nhất định vì nguồn vàng.
Sản xuất trong nước không nhiều.
Đồng với quan điểm, chuyên gia Trần Duy Phương.
Cho rằng sau khi tiến hành.
Thanh tra kiểm tra thị trường vàng.
Và hoạt động kinh doanh vàng nếu phát hiện.
Các sai phạm, đặc biệt là vấn đề đầu cơ.
Đẩy giá thì cần phải giải quyết triệt đề.